chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Ngày 20 tháng 5, Công an huyện Gia Lộc, Hải Dương cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố và bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Đức Hải, tức Hải Idol, sinh năm 1994.
Trú tại thôn Kênh Triều, xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc. Vương Đình Trường, sinh năm 2004, trú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, tội gây rối trật tự công cộng.
Theo quy định tại khoản 2 điều 318 Bộ luật hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Nam sinh năm 1999, trú tại huyện Gia Lộc.
Và Phạm Ngọc Phong, sinh năm 1999, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tội gây rối trật tự công cộng, theo nội quy tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.
Theo vị này, sau khi tổ chức livestream trên tài khoản mạng xã hội Hải Idol vượt khó về hành vi dừng đỗ đoàn xe đưa dâu trái phép tại km 1+500 tuyến đường trục Bắc Nam, gây thông tin trái chiều trên mạng xã hội.
Hải Idol đã gỡ bỏ đoạn livestream này và đóng tài khoản Hải Idol vượt khó. Bị cơ quan công an triệu tập và phân.
Tích hành vi của Hải cùng với những người có liên quan là việc làm vi phạm pháp luật, gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội.
Hải lúc đầu khăng khăng mình không cố tình và đưa ra lý do xe ô tô bị hỏng, phải dừng giữa đường.
Tuy nhiên, chính hành động tổ chức live stream trên mạng bằng tài khoản cá nhân của Hải Idol cùng với việc nhiều người dân qua đường bức xúc.
Ghi lại hình ảnh đoàn xe đưa dâu dừng đỗ trái phép trên đường để chụp ảnh ghi hình đã bóc trần việc quanh co, gian dối của Hải trong khi khai báo với cơ quan công an. Ngoài ra, tại thời điểm khám xét nơi ở của
Ngoài việc thu giữ một số vật dụng như máy tính, điện thoại, sổ sách có liên quan, cơ quan công an cũng đã thu giữ một cuốn sổ.
Trong đó Hải ghi rõ việc phân công cho từng người khai báo như thế nào khi bị công an tra hỏi.
Hiện tại, cơ sở kinh doanh quần áo của Hải Idol tại nơi cư trú là ngôi nhà hai tầng gắn biển hiệu AE Shop Việt Nam ở thôn Kênh Chiều đã đóng cửa.
Thưa quý vị, hai idol nhân vật nổi tiếng trên một nền tảng mạng xã hội vừa bị bắt giữ để điều tra.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Từ sau vụ việc này, nhiều người cho rằng cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm để kịp thời răn đe.
Làm gương cho các TikToker, Facebooker xem thường pháp luật.
Thông tin hai idol bị khởi tố được dân mạng quan tâm.
Nhiều người cho rằng đó là cái giá phải trả cho việc xem thường những quy định của pháp luật.
Hành vi của Hải Idol và các đối tượng có liên quan vi phạm nghiêm trọng quy định an toàn giao thông.
Gây ùn tắc giao thông trên đoạn đường quốc lộ 38 đi vào đường trục Bắc Nam.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông khi cố ý vi phạm quy định pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Nhiều người sử dụng mạng xã hội đã để lại hàng nghìn lượt bình luận bày tỏ sự bức xúc.
Bất chấp khi xem đoạn video clip của Hải Idol và đồng bọn đăng lên.
Hành vi của các đối tượng làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tạo dư luận xấu trong xã hội.
Một tài khoản chia sẻ, một phút bốc đồng thì bây giờ phải nhận hậu quả thôi.
Cái gương của Ngọc Trinh vừa mới đó mà không sáng mắt ra.
Người xem khác ý kiến, không xử nặng thì xã hội có mà loạn.
Cứ nghĩ có tí tiền là thích làm gì thì làm.
Làm gì thì làm nhưng phải tuân thủ pháp luật.
Chứ đừng nghĩ có một tí ảnh hưởng thì coi trời bằng vùng.
Trước khi bị ra quyết định khởi tố, Hải Idol từng nổi tiếng trên nền tảng TikTok.
Tài khoản của Hải Idol sở hữu hơn 120.000 lượt theo dõi.
Với nhiều clip đạt triệu lượt xem.
Chính vì vậy, nhiều người cho rằng cần xử lý những trường hợp này để làm gương.
Vì nếu không thì sẽ tác động không nhỏ đến giới trẻ.
Không ít cư dân mạng bất bình vì một số hành vi xem thường pháp luật.
Của những nhà sáng tạo nội dung.
Bởi trước Hải Idol, Ngọc Trinh từng bị bắt tạm giam cũng vì tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng nêu quan điểm về vụ việc, nghệ sĩ Quốc Thảo cho rằng.
Dù là nghệ sĩ hay tiktoker thì cũng là công dân nên phải tuân thủ pháp luật.
Nam nghệ sĩ cho biết chuyện đậu xe giữa đường để chụp ảnh gây sốt.
Tạo hiệu ứng trên mạng thì quá tệ, không thể chấp nhận được.
Những người như vậy xem thường tính mạng của mình và những người khác.
Vi phạm đến quy định công cộng.
Với ông, việc dừng xe như vậy rất nguy hiểm.
Đó là thái độ ngang tàn xem thường pháp luật.
Theo nghệ sĩ Quốc Thảo, những trường hợp như Hải Idol cần phải xử lý nghiêm để làm gương.
Ông cũng đặt vấn đề người dân nếu thấy có trường hợp vi phạm pháp luật.
Cần phối hợp với cơ quan chức năng để xử lý.
Nam nghệ sĩ thẳng thắn, mình phải làm sao để không cho họ đạt được mục đích.
Và người khác thấy rằng làm như vậy không mang lại lợi ích gì.
Bởi có nhiều người thấy mình có tiền cứ làm cho đã rồi đóng phạt.
Như vậy là không được.
Trước đó khoảng 14 h ngày 21 tháng 4.
Tại đường trục Bắc Nam, địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Có đoàn xe rước dâu không đeo biển số.
Dừng đỗ xe trên lòng đường để quay phim chụp ảnh cưới.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, gây xôn xao dư luận xã hội.
Theo công an, trong vụ việc trên, cả bốn đối tượng bị khởi tố đều có liên quan.
Ở các mức độ khác nhau đến việc thực hiện hành vi sử dụng xe ô tô đỗ xe giữa đường.
Đây là một cái kết rất đắng mà Hải Idol cùng các đối tượng liên quan.
Phải chịu trách nhiệm cho hành vi ngông nghênh, coi thường pháp luật.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội của mình.
Và đây cũng là một bài học lớn, không chỉ riêng cho hai idol.
Và các đối tượng liên quan mà còn chung cho rất nhiều người.
Bởi trong thực tế, việc cá nhân có hành vi coi thường pháp luật.
Trong việc điều khiển và sử dụng phương tiện giao thông kiểu không mang biển số.
Dừng đỗ bất chấp quy định gây nguy hiểm cho người đi đường.
Theo kiểu đường của ta như Hải Idol là không phải hiếm.
Vấn đề nữa đáng bàn trong trường hợp này là chữ idol.
Thần tượng mà nhiều người tự phong cho mình trên mạng xã hội.
Trong thực tế, Phạm Đức Hải tự phong mình là idol, thần tượng.
Khi có chút tiếng tăm trên mạng xã hội nhờ sở hữu shop thời trang đình đám.
Nằm tại thôn Kênh Triều, xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Cùng với đó là tài khoản mạng xã hội với cả trăm nghìn người theo dõi, hàng trăm triệu lượt thích.
Thường xuyên xuất hiện trên các livestream, video, YouTube.
Thu hút lượng lớn người xem.
Tuy nhiên, thay vì làm gương sáng cho người khác.
Đặc biệt là giới trẻ theo dõi mình trên mạng xã hội.
Thì idol, thần tượng này lại là một tấm gương lem luốc khi có hành vi coi thường pháp luật.
Đáng nói là những idol tự phong với hình ảnh lem luốc như Phạm Đức Hải.
Thời gian qua cũng xuất hiện rất nhiều trong Nam ngoài Bắc.
Mà gần nhất là Quân Idol cũng tự phòng ở huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Quanh năm khoe sự giàu có.
Với nhiều chiếc xe sang, biển số đẹp.
Thần tượng này mới đây cũng bị cơ quan chức năng lột mặt nạ.
Khi bắt giữ, khởi tố, truy tố với nhiều tội danh.
Trong đó có tội liên quan đến buôn bán ma túy.
Ai cũng có quyền tự nhận, tự xưng là idol của ai đó.
Của một nhóm người nào đó trên mạng xã hội để thỏa mãn cảm xúc cá nhân.
Điều này pháp luật không cấm, nhưng idol, thần tượng nào?
Thần tượng to lớn đến đâu cũng không được phép đứng trên pháp luật.
Và những thần tượng tự phong như Hải Idol, Quân Idol.
Cần phải được pháp luật lột mặt nạ, trừng trị nghiêm khắc để làm gương.
Hành vi của hai idol được xem là cố ý vi phạm quy định của pháp luật.
Coi thường tính mạng sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông.
Liệu đối tượng này sẽ bị xử lý ra sao?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.